Liên quan đến việc côn trùng lạ xuất hiện dày đặc tại nhiều nhà dân ở huyện miền núi Sông Hinh như phản ánh của truyền hình nhân dân.
Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Phú Yên xác định chúng chính là loài bọ đậu đen không gây hại cho cây trồng.
Hiện số lượng bọ đậu đen đã giảm, ngành y tế tỉnh Phú Yên khuyến cáo người dân xử lý thủ công bằng cách dọn dẹp và vệ sinh môi trường xung quanh.
Tìm ổ trú của bọ đậu đen vào buổi sáng để đốt tiêu diệt, còn ban đêm thì nên tắt điện trong nhà, thắp điện bên ngoài để dẫn dụ ánh sáng cho chúng bay ra ngoài.
Theo Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Phú Yên, khả năng những ngày tới thời tiết nắng nóng, bọ đậu đen sẽ tự biến mất.